Thưa quý vị, sáng nay, ngày 14 tháng 4, Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an đã tổ chức buổi lễ.
Kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động và đón nhận danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân lần thứ hai.
Thủ tướng Phạm Minh Chính tham dự buổi lễ, cùng dự có Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Địa phương và lãnh đạo Bộ Công an qua các thời kỳ.
Lực lượng cảnh sát cơ động là một bộ phận cấu thành quan trọng của Công an Nhân dân Việt Nam.
Là một lực lượng vũ trang cách mạng trọng yếu, được Đảng, Nhà nước tin tưởng giao nhiệm vụ.
Thực hiện biện pháp vũ trang, bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Trong thời kỳ đổi mới, nhất là những nhiệm kỳ gần đây, lực lượng cảnh sát cơ động ngày càng trưởng thành.
Vững mạnh toàn diện, là lực lượng xung kích đi đầu, dấn thân vào những nơi nguy hiểm, khó khăn nhất.
Đấu tranh trực diện với các loại tội phạm nguy hiểm, ngăn chặn, chấn áp kịp thời các hoạt động gây rối.
Bạo loạn, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Những thành tích chiến công của lực lượng cảnh sát cơ động trong 50 năm qua bắt nguồn từ sự giáo dục.
Rèn luyện, quan tâm đặc biệt, dày công chăm lo, lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng.
Quản lý tập trung thống nhất của nhà nước, sự lãnh đạo chỉ huy điều hành của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an qua các thời kỳ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh, với tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động đã anh dũng hy sinh, bị thương.
Những chiến công và sự cống hiến hy sinh của các thế hệ cán bộ, chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Luôn được Đảng, Nhà nước và nhân dân ta tôn vinh, tri ân sâu sắc.
Đồng thời qua đó đã tô thắm thêm biểu tượng cao đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Truyền thống vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Tới đây, lực lượng cảnh sát cơ động phải quán triệt sâu sắc, bảo đảm sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp.
Về mọi mặt của Đảng, sự thống lĩnh của Chủ tịch nước, sự thống nhất quản lý nhà nước của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, sự chỉ huy quản lý trực tiếp của Bộ trưởng Bộ Công an và sự giám sát của nhân dân.
Cùng với đó là tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng công tác huấn luyện, đào tạo, bồi dưỡng.
Nghiệp vụ cảnh sát cơ động, làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, quan tâm chăm lo đời sống.
Vật chất tinh thần cho cán bộ, chiến sĩ. Trên nền tảng truyền thống vẻ vang của 50 năm thành lập.
Và trưởng thành, Thủ tướng Phạm Minh Chính mong muốn và tin tưởng lực lượng cảnh sát cơ động tiếp tục.
Đóng góp nhiều hơn nữa vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, luôn dũng cảm chiến đấu, sẵn sàng hy sinh.
Thức cho dân ngủ, gác cho dân vui chơi, lấy niềm vui hạnh phúc của nhân dân làm niềm vui lẽ sống của mình.
Xây dựng văn hóa, tô thắm thêm hình ảnh cao đẹp của người công an nhân dân bản lĩnh, dũng cảm, nhân văn.
Có trái tim nóng, cái đầu lạnh, đôi chân vững chắc, có bàn tay sạch và biết trọng danh dự.
Vì danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất, như lời căn dặn của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đại kết nối với cao tốc Đồng Đăng Trà Lĩnh đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chủ trương đầu tư. Dự án tuyến cao tốc cửa khẩu Hữu Nghị Chi Lăng do liên danh công ty cổ phần tập đoàn Đèo Cả.
Công ty cổ phần xây dựng công trình 568, công ty cổ phần Lizen là nhà đầu tư. Tổng mức đầu tư là 11.024 tỷ đồng.
Vốn ngân sách nhà nước tham gia dự án là 5.495 tỷ đồng, vốn nhà đầu tư chịu trách nhiệm thu xếp gần 5.530 tỷ đồng.
Thời gian hoàn vốn cho dự án tuyến cao tốc cửa khẩu Hữu Nghị Chi Lăng là 25 năm 7 tháng 26 ngày.
Thời gian xây dựng công trình hoàn thành trong năm 2026.
Dự án tuyến cao tốc cửa khẩu Hữu Nghị Chi Lăng có tổng chiều dài khoảng 59,87 km.
Bao gồm tuyến cao tốc cửa khẩu hữu nghị Chi Lăng dài khoảng 43,43 km.
Được thiết kế với quy mô 6 làn xe cơ giới, bề rộng nền đường 32,25 m.
Và tuyến kết nối cửa khẩu Tân Thanh và cửa khẩu Cốc Nam dài khoảng 16,44 km.
Được thiết kế với quy mô 4 làn xe cơ giới, bề rộng nền đường 22 mét.
Ngày 14 tháng 4, tại ga Đà Lạt, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã tổ chức khai trương.
Chuyến tàu đêm tuyến Đà Lạt Trại Mát với tên gọi Hành trình đêm Đà Lạt.
Chuyến tàu nhằm mang đến cho hành khách những trải nghiệm mới mẻ, đầy hấp dẫn.
Về cảnh sắc đêm của Đà Lạt, góp phần đa dạng dịch vụ và phát triển du lịch địa phương.
Tuyến Đà Lạt Trại Mát có chiều dài 6,7 km, là phần còn lại của tuyến Tháp Chàm Đà Lạt.
Đây là tuyến đường sắt răng cưa độc đáo duy nhất tại Việt Nam.
Phục vụ du khách tham quan thành phố Đà Lạt với hành trình chạy tàu khoảng một tiếng.
Mươi phút chiều đi và 30 phút chiều về.
Với tốc độ chạy tàu chậm, du khách có thể thoải mái thư giãn.
Ngắm nhìn vẻ đẹp thơ mộng của Đà Lạt vào ban ngày và lung linh huyền ảo vào ban đêm.
Trong cái khai trương hành trình đêm, nhà ga xe lửa Đà Lạt sẽ tạo ra những cái sản phẩm.
Một cái điểm đến rất là độc đáo, ấn tượng, mới lạ và có sự sáng tạo.
Rồi có những cái chuyến tàu đêm cũng gắn với việc phát triển.
Kinh tế đêm của thành phố.
Đây là một cái chủ trương đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt cho thành phố Đà Lạt.
Triển khai thực hiện.
Điểm khác biệt trên hành trình đêm Đà Lạt là ngoài việc được thưởng thức âm nhạc miễn phí.
Du khách còn có dịp thưởng thức ẩm thực theo yêu cầu.
Chúng tôi muốn Đà Lạt có thêm một cái sản phẩm du lịch.
Bằng cái hành trình chạy tàu đêm Đà Lạt.
Để du khách có thể trải nghiệm được cái vẻ đẹp của Đà Lạt.
Trên cái tuyến đường sắt 7 km từ Đà Lạt xuống Chạy Mát.
Các đoàn tàu chạy ban đêm gồm tàu DL 11, 12, DL 13.
Xuất phát từ 18 h 15 đến 21 h 20 phút hàng ngày.
Với giá vé giao động từ 72 đồng đến 100 đồng.
Cho một lượt đi hoặc về.
Vé khứ hồi được giảm 25.
Và vé tập thể từ 10 người trở lên được giảm từ 15 đến 40%.
Thay vì thu phí và trông xe theo cách truyền thống.
Mới đây, một doanh nghiệp đã đưa ra đề xuất.
Thí điểm mô hình giám sát xe ra vào bãi tĩnh.
Và thanh toán phí trông xe bằng công nghệ mới.
Nếu triển khai trong thực tế thì có thể giúp tiết giảm thời gian.
Nâng cao hiệu suất quản lý giám sát.
Và mang lại nhiều tiện lợi cho chủ xe.
Thanh toán online, chi tiêu qua tài khoản hay ví điện tử.
Ngày càng trở nên phổ biến.
Song tại các điểm trông giữ phương tiện.
Thì chi trả bằng tiền mặt vẫn là phương thức chính.
Cái tỷ lệ thanh toán.
Bằng tiền mặt bây giờ thì nó phải chiếm khoảng.
90%, còn chỉ có một số ít là người ta thanh toán online.
Hoặc chuyển khoản thôi.
Đấy là ví dụ như là hợp đồng của các công ty.
Hay cá nhân người ta làm hợp đồng thôi.
Còn đa phần là vẫn là tiền mặt hết.
Toán online thì nó tiện dụng được một cái là.
Được cái mình không cần cầm tiền mặt.
Và sẽ đảm bảo an toàn.
Và thanh toán sẽ nhanh.
Mình có thể kiểm tra từ trên cái hệ thống của online.
Thay vì quản lý phương tiện và thu phí trông giữ xe.
Theo cách truyền thống.
từ ngày hôm nay mười năm tháng bốn
Thành phố Hà Nội triển khai thu phí.
Trong ô tô, xe máy không dùng tiền mặt.
Tại một số khu vực, tuyến phố.
Sau đó sẽ tổng kết, rút kinh nghiệm.
Nhân rộng trên toàn thành phố.
Cụ thể với các điểm đóng được quây rào.
Sẽ sử dụng công nghệ RFID.
Hiện đang sử dụng trong thu phí tự động không dùng.
Hệ thống camera thông minh.
Sẽ quét dữ liệu thẻ ETC ePass.
Đang sử dụng trong thu phí không dừng trên cao tốc.
Và chụp ảnh biển số xe.
Rồi chuyển dữ liệu về máy chủ.
Với các điểm trông xe mở.
Như ở vườn hoa lòng đường.
Phương pháp thu thập dữ liệu là tương tự.
Nhưng camera thông minh được thay thế bằng thiết bị cầm tay.
Thực ra nó tạo thói quen cho khách hàng.
Là sau này sẽ.
Một là sẽ trừ qua các tài khoản.
Hai là sử dụng các tài khoản cá nhân.
Để hạn chế dùng tiền mặt.
Và cái quan trọng nhất là đối với đơn vị quản lý.
Là sẽ quản lý được cái xe.
Ra vào các cái bến bãi, điểm đỗ xe của mình.
Khi áp dụng công nghệ mới.
Chủ phương tiện có thể thanh toán nhanh chóng.
Và thuận tiện qua tài khoản giao thông.
Ví VETC hoặc tài khoản ngân hàng.
Qua quẹt thẻ, mã qr.
Việc thanh toán này còn giúp thống kê.
Giám sát xe ra vào điểm bãi xe chính xác.
Phí trông xe được thu đúng, thu đủ.
Và triệt tiêu được việc thu quá giá.
Thu tiền không xuất chứng tử.
Thưa quý vị, tính đến cuối năm
Toàn quốc có tổng số

Đã được khai thác.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều vấn đề.
Về việc quản lý, vận hành và ý thức.
Dẫn đến tình trạng nhiều xe đi chậm.
Chiếm làn đường trái.
Sát dải phân cách. Điều này khiến cho các xe.
Có nhu cầu vượt phải vượt bên phải.
Gây ra ủn tắc giao thông.
Những hình ảnh gây bức xúc.
Cho các lái xe trên các tuyến cao tốc.
Xe chạy rất chậm.
Nhưng cố bám làn trái.
Làn tốc độ cao nhất.
Đi tốc độ rùa bò, tốc độ chậm.
Mà đi ra cái làn cao nhất ấy.
Thì anh nên nghĩ là.
Có phương án xử lý, anh đi là rất là khó chịu.
Có những người mà đi ở đây.
60 cây họ cứ đi thế mình bất ngờ.
Anh nghĩ là nên có phương án xử lý.
Thậm chí xử lý nặng cơ.
Theo quy định hiện hành, trường hợp vượt quá.
Tốc độ cho phép sẽ bị xử phạt nặng.
Thậm chí có trường hợp đến hơn.
Chục triệu đồng. Trong khi đó, đi chậm.
Hơn tốc độ quy định có mức xử phạt.
Chỉ từ 800.000 đồng.
Đến 1.200.000 đồng.
Trên các tuyến đường cao tốc thì có quy định rõ ràng.
Là tốc độ tối đa.
Tốc độ tối thiểu.
Trong nghị định xử phạt vi phạm hành chính.
Thì cũng quy định rõ rồi.
Chúng tôi ngoài cái việc xử lý xe vi phạm.
Chạy quá tốc độ thì cũng.
Tuyên truyền và cũng xử lý.
Nghiêm các cái trường hợp mà cố tình.
Đi chậm dưới tốc độ tối thiểu cho phép.
Trên đường cao tốc.
Quy định hiện nay mới chỉ phần nào giải quyết được.
Tình trạng phóng nhanh vượt ẩu.
Chứ chưa buộc các phương tiện có tốc độ chậm.
Không chạy ở làn ngoài cùng bên trái.
Trong cái trường hợp đi chậm.
Hơn tốc độ quy định ấy.
Thì chúng ta thấy rằng là vẫn còn đang.
Như là một cái gì đó.
Nó chưa được quan tâm.
Thế do vậy mà.
Trong thực tế, hành lang pháp lý đã có.
Và những người.
Đi chậm tốc độ và đi.
Không đúng làn ở những.
Các cái đường cao tốc đã có quy định.
Về tốc độ thì cũng cần phải có cái sự rà soát.
Người dân sử dụng.
Cao tốc để có thể đi nhanh hơn.
Rút ngắn thời gian di chuyển hơn.
Thế nhưng với sự thiếu ý thức của một.
Bộ phận người tham gia giao thông.
Đang gây ảnh hưởng lớn đến những người khác.
Đây chính là nguyên nhân dẫn đến hành vi.
Vượt phải, luồn lách trên cao tốc.
Dù là vi phạm nhưng lại diễn ra.
Rất phổ biến, tiềm ẩn nguy cơ.
Tai nạn giao thông rất cao.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây.
Có ngày càng nhiều du khách nước ngoài.
Đến Hà Giang để du lịch.
Tuy nhiên, nhiều du khách không có bằng lái xe quốc tế.
Và cũng không quen thuộc với.
Những cung đường vùng cao. Do đó.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Giang.
Đã tăng cường kiểm tra các dịch vụ.
Cho thuê xe máy tự lái.
Và người nước ngoài lái xe không có bằng lái.
Hiện trên địa bàn thành phố Hà Giang.
Có hơn 50 cơ sở dịch vụ.
Cho thuê xe tự lái với hơn.
Xe mô tô gắn máy.
Đơn vị kinh doanh dịch vụ này luôn thực hiện đúng.
Các nội dung đã cam kết với cơ quan quản lý nhà nước.
Về các điều kiện cho thuê xe tự lái.
Tôi cũng kiểm tra rất là kỹ.
Giấy tờ cần thiết, ví dụ như là.
Bằng lái xe quốc tế thì ngoài bằng lái xe.
Quốc tế ra thì chúng tôi sẽ kiểm tra thêm.
Cái bằng ở nước sở tại.
Để xem là các bạn ấy.
Có đủ cái khả năng để lái xe hay không.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng.
Hỏi thêm về cái quá trình di chuyển.
Của các bạn ấy ở Việt Nam xem các bạn.
Đã tham gia giao thông ở những tỉnh nào.
Thì ở đó thì cái tình hình giao thông.
Có phức tạp hay không và cái.
Trình độ nhận thức về giao thông.
Ở Việt Nam, đối với các bạn ý.
Đạt tới trình độ nào.
Để bảo đảm an toàn cho du khách quốc tế.
Từ đầu tháng 4 đến nay, lực lượng.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Giang.
Đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm người nước ngoài vi phạm trật tự.
An toàn giao thông. Qua kiểm tra nổi lên.
Các trường hợp vi phạm như không có giấy phép.
Lái xe quốc tế vi phạm tốc độ, nồng độ.
Chúng tôi đã xử lý các trường hợp.
Vi phạm tính đến thời điểm này.
Là xử lý 15 trường hợp.
Người nước ngoài vi phạm.
Chạy tốc độ là 8 trường hợp.
Còn vi phạm không có giấy phép.
Lái xe là 7 trường hợp. Trong.
Thời gian tới.
Phòng cảnh sát giao thông cũng.
Tuyên truyền nhắc nhở.
Các khách du lịch.
Và chủ phương tiện.
Ký cam kết và tham gia.
Đúng quy định, có giấy phép.
Lái xe thì mới cho.
Người lái xe tham gia giao thông.
Dịch vụ cho thuê xe máy với khách du lịch.
Nước ngoài đã có tại Hà Giang từ nhiều năm nay.
Thế nhưng việc cho thuê xe máy.
Cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro khi những.
Cung đường vùng cao Hà Giang nổi tiếng.
Địa hình đèo dốc và đường đi khó khăn.
Do đó, lực lượng chức năng đã siết chặt quản lý.
Loại hình dịch vụ này và tăng cường.
Xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm nhằm.
Bảo đảm an toàn cho du khách.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt.
Nghiêm trọng xảy ra giữa xe khách và xe tải.
Trên quốc lộ 24 đoạn qua xã.
Đắc Tơ Re, huyện Con Rẫy, tỉnh Con Tum.
Vào ngày 13 tháng 4, khiến.
Một người tử vong và 23 người khác.
Bị thương. Tỉnh Kon Tum cũng đã.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng tập trung.
Điều trị, hỗ trợ, thăm hỏi các nạn nhân.
Tỉnh Kon Tum đã hỗ trợ mỗi nạn nhân.
Bị thương trong vụ tai nạn nói trên 2 triệu đồng.
Và gia đình người tử vong 5 triệu đồng.
Tỉnh cũng đề nghị đội ngũ y bác sĩ.
Của Bệnh viện Đa khoa Kon Tum tập trung.
Nhân lực, trang thiết bị y tế, khám.
Và điều trị cho những nạn nhân bị thương.
Đang điều trị tại bệnh viện.
Trong số 24 nạn nhân của vụ việc.
Nhiều người bị thương nặng như tổn thương.
Sọ não, gãy lún đốt sống.
Tràn khí màng phổi. Được biết.
Toàn bộ số nạn nhân trong vụ tai nạn xe khách này.
Đều đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đang trên đường lên thị trấn Măng Đen, huyện Con Plong.
Tỉnh Kon Tum. Khi đến địa điểm trên.
Thì gặp tai nạn.
Công an tỉnh Tuyên Quang.
Đang tích cực phối hợp với các trường học.
Tổ chức thực hành phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ cho các em học sinh.
Sinh viên nhằm nâng cao những kiến thức và.
Các em học sinh, sinh viên được tuyên truyền.
Hướng dẫn kiến thức cơ bản về phòng cháy.
Cách xử lý khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Kỹ năng thoát nạn, cách sơ cấp cứu.
Người bị nạn tham gia trải nghiệm thực hành.
Sử dụng bình cứu hỏa phun nước tiêu điểm.
Thoát nạn từ trên cao bằng cầu thang nghiêng.
Di chuyển trong môi trường khói độc.
Thời gian qua, lực lượng công an Tuyên Quang.
Đã phối hợp tổ chức tuyên truyền thực hành.
Trải nghiệm về phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ cho hàng chục nghìn người.
Trong đó chủ yếu là học sinh sinh viên. Thì chúng tôi cũng xác định.
Rằng là đối tượng các cấp trường học thì gia đình nhà nào cũng có học sinh tham gia học.
Và cũng mong rằng là các cái nội dung trải nghiệm.
Thực tế bằng những cái kỹ năng.
Ví dụ như là kỹ năng di chuyển.
Kỹ năng xử lý các tình huống công tác phòng ngừa.
Ở cơ sở, ở tại gia đình, đúng không? Thì.
Cũng rất mong muốn là cái đối tượng.
Hướng đến là các em học sinh.
Đã có một cái nhận thức và chính các em đó.
Cũng đã là giúp chúng tôi thực hiện.
Cái việc công tác tuyên truyền.
Các cái nội dung để đảm bảo an toàn.
Phòng cháy chữa cháy đến với từng hộ gia đình.
Việc sớm trang bị cho học sinh.
Sinh viên thế hệ tương lai.
Của đất nước, kiến thức, kỹ năng.
Về phòng cháy chữa cháy là rất quan trọng.
Khi có kiến thức, các em sẽ là những tuyên truyền viên.
Tích cực vận động nhắc nhở người thân.
Gia đình cùng chấp hành, thực hiện nghiêm quy định.
An toàn phòng cháy chữa cháy ở trường học.
Ở nhà giúp hạn chế nguy cơ xảy ra cháy nổ.